Trong hội thảo chuyên đề phát triển các dịch vụ thông minh tại các đô thị trong tiến trình chuyển đổi số quốc gia.
Trong khuôn khổ diễn đàn cấp cao về đô thị thông minh ASEAN năm 2020.
Các chuyên gia đều cho rằng thanh toán điện tử hướng tới xã hội không tiền mặt.
Là xu hướng phát triển tất yếu trong quá trình chuyển đổi số và xây dựng đô thị thông minh.
Đô thị thông minh được xây dựng với 6 trụ cột: môi trường thông minh, đời sống thông minh.
Cư dân thông minh, chính quyền thông minh, di chuyển thông minh và nền kinh tế thông minh.
Trong bất cứ một mảnh ghép nào cũng thấy bóng dáng của các giao dịch thanh toán.
Để hoàn thiện một nền kinh tế thông minh.
Việc thanh toán không dùng tiền mặt sẽ là mảnh ghép thiết yếu làm nên một đô thị thông minh.